Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh vệ cho cán bộ Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Theo đó, thực hiện kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia năm 2023.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ tổ chức lớp bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh vệ cho 35 cán bộ thuộc Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Trong thời gian 30 ngày, các cán bộ Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sẽ được đào tạo nghiệp vụ bảo vệ lãnh đạo cấp cao, đào tạo về kiểm nghiệm chất độc.
Để triển khai thực hiện nhiệm vụ trên, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã trao đổi và phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an và phía Campuchia để xây dựng nội dung chương trình học tập.
Bố trí đội ngũ giáo viên có nhiều kinh nghiệm trong công tác thực tiễn, tham gia giảng dạy nội dung nghiệp vụ cảnh vệ.
Đồng thời chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất nhằm phục vụ tốt nhất cho học viên trong thời gian học tập tại Việt Nam.